Từ một phụ nữ rất đỗi bình thường, nhưng chị Trịnh Thị Hồng, ngụ tại thành phố Đà Nẵng đã dày công tìm tòi, nghiên cứu và sáng chế thành công các chế phẩm sinh học sử dụng làm chất tẩy rửa.
Nguồn nguyên liệu cho chế phẩm này cũng rất đặc biệt là rác thải hữu cơ. Đặc biệt hơn nữa, chị Hồng không giữ bí quyết riêng cho mình mà còn chia sẻ, phổ biến để giúp đỡ cộng đồng.
Xuất thân từ gia cảnh khó khăn, nhưng nhờ đức tính cần cù chịu khó, sau gần 6 năm tìm tòi nghiên cứu, chị Trịnh Thị Hồng đã tạo ra sản phẩm tẩy rửa giá rẻ thân thiện với môi trường.

Từ sáng kiến trên, chị Hồng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sở Khoa học và Công nghệ hỗ trợ mọi mặt.
Năm 2018, Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam cấp chứng nhận nhãn hiệu hàng hóa cho sản phẩm.
Chị đã nhận giải thưởng môi trường Việt Nam do Bộ Tài nguyên và Môi trường trao tặng năm 2000.
Danh hiệu công dân tiêu biểu do Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng công nhận năm 2016 cùng nhiều giải thưởng khác.
Và mới đây, tham gia cuộc thi ý tưởng sáng tạo công nghệ thúc đẩy bình đẳng giới và phát triển công bằng cho phụ nữ nông thôn năm 2019 tại Hà Nội, chị đã đạt giải ba.
Chung là cũng thấy cảm thấy là cái sản phẩm này không có hóa chất độc hại và rất tốt cho da tay.
Kể cả xà phòng gội đầu cũng vẫn gội tốt.
Trong cái thời gian vừa qua thì sở cũng đã đồng hành với chị Hồng.
Không những là hỗ trợ cái dự án để hoàn thiện, nghiên cứu hoàn thiện cái sản phẩm của mình mà còn hỗ trợ cho việc đăng ký cái sở hữu trí tuệ.
Hơn nữa là cũng là quảng bá giúp cho những cái sản phẩm khởi nghiệp như các cái doanh nghiệp khởi nghiệp như chị Hồng đến với cả những người tiêu dùng.
Thành công bởi mô hình nước tẩy rửa sinh học, nhưng chị Hồng không giữ bí quyết riêng cho mình mà chị còn chia sẻ phổ biến để giúp đỡ cộng đồng.
Tính đến nay, mô hình thực hiện chuyển đổi rác thải hữu cơ thành nước rửa chén.
Nước lau sàn của chị Hồng đã tạo việc làm cho gần 140 hộ tham gia sản xuất.
Dự tính đến năm 2020, chị Hồng hy vọng sẽ giải quyết cho gần 2.300 lao động thuộc hộ nghèo, đặc biệt ưu tiên phụ nữ nghèo.